Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Chủ động phòng chống dịch trong đơn vị nhằm bảo đảm tốt sức khỏe cho bộ đội.
Đồng thời thực hiện tốt việc chăm sóc, theo dõi các công dân đang được cách ly.
Đến nay, trên địa bàn quân khu 4 đã có 12 người tiếp xúc với hai trường hợp đi lao động sinh sống.
Từ Hàn Quốc trở về nghi mắc COVID-19, đang được cách ly tại trung tâm cách ly trực thuộc.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị.
Tại khu vực cách ly đặc biệt của Trung đoàn 996, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình.
10 công dân là thuyền viên của tàu Pacific Holzer Thái Bình Dương Nam Định trước khi cập cảng Hòn La.
Có ghé qua Hồng Kông, Trung Quốc, được đưa về đây từ ngày 14 tháng 2 năm 2000.
Sau 14 ngày theo dõi, tình hình sức khỏe của 10 thuyền viên đảm bảo tốt.
Dự kiến sẽ được trở về với gia đình ngày 28 tháng 2.
Sức khỏe của anh em hiện tại là rất là tốt và mọi thứ thì kiểu vệ sinh.
Sạch sẽ với ăn uống và rất là ổn.
Bọn em cũng rất là cảm ơn bộ đội và tỉnh Quảng Bình đã rất là quan tâm đến các anh em thuyền viên.
Hàng ngày hướng dẫn cho lực lượng công dân cách ly ở đây.
Bảo đảm tốt công tác vệ sinh phòng chống dịch bệnh.
Cho đến nay thì các công dân được cách ly sức khỏe bình thường.
Và phối hợp tốt với chúng tôi trong quá trình.
Hiện nay công tác chuẩn bị tốt hệ thống doanh trại, cơ sở vật chất, hậu cần.
Đã sẵn sàng tiếp nhận các công dân từ Hàn Quốc và các nước vùng có dịch trở về.
Để cách ly, theo dõi khi có yêu cầu.
Trong giai đoạn hiện nay thì sự bùng phát dịch này.
Lan rộng trên nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Và có khả năng người Việt Nam sẽ về nhiều hơn.
Cho nên chúng tôi cũng đã tham mưu và chuẩn bị tốt.

Vật chất và doanh trại để sẵn sàng đón người Việt Nam về nước.
Với có thể với mức độ cao hơn và có thể là số lượng nhiều hơn.
Chủ động làm tốt công tác tuyên truyền và phòng chống hiệu quả dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trong đơn vị.
Đồng thời tích cực chuẩn bị mọi mặt để sẵn sàng tiếp nhận các công dân Việt Nam.
Từ các nước có dịch về cách ly, theo dõi là việc làm kịp thời, hiệu quả.
Thực hiện tinh thần chống dịch như chống giặc của chính phủ Việt Nam.